Tình trạng này diễn biến ngày càng tồi tệ hơn.
Khi đây chính là con đường chính để dẫn xe tải vào mỏ đá và mỏ đất An Hội.
Vận chuyển nguyên vật liệu phục vụ dự án xây dựng đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Mặc cho người dân kêu cứu, nhưng các chủ doanh nghiệp vận tải trên tuyến vẫn không thực hiện nghiêm các quy định.
Thì địa phương cũng đã tập trung mời các cái doanh nghiệp mà có phương tiện lưu thông trên cái địa bàn đi qua cái đoạn đường này.
Sẽ cam kết với địa phương.
Về hạn chế tốc độ cũng như là về cái trọng tải chở gây rơi vãi trên cái đoạn đường này.
Và có cái giải pháp kiến nghị cho cấp trên, ví dụ như do tỉnh, để làm sao chúng ta tập trung.
Chúng ta sẽ đầu tư cái đường từ tỉnh lộ 63B đi vào trong nghĩa địa Phước.
Như đi vào ở An Hội, mở rộng lòng đường cũng như nâng cấp đường.
Đảm bảo cho phương tiện giao thông đi lại trong cái thời gian tới nó tốt hơn.
Hàng ngày, những đoàn xe tải trọng lớn.
Vẫn tiếp tục hoạt động phức tạp.
Đã đến lúc các ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Có biện pháp ngăn chặn xử lý triệt để những vi phạm của xe tải lưu thông trên tuyến đường này.
Để bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông, góp phần lập lại trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
tám trăm mười bảy là số vụ tàn nạn giao thông xảy ra trong ba tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, làm chết 196 người và làm bị thương 664 người.
so với cùng kỳ năm hai nghìn mười năm giảm về số vụ và số người bị thương